Ngày 13 tháng 1, Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen xác nhận cơ quan này dự định sẽ phân bố đợt đầu tiên của gói hỗ trợ tài chính quy mô mới cho Ukraine ngay trong tháng này.
Bà von der Leyen cho biết, bắt đầu giải ngân đợt đầu tiên trong tháng 1, đây là gói hỗ trợ tài chính vĩ mô lớn nhất trong lịch sử của Liên minh châu Âu EU.
Ngày 9 tháng 11 năm ngoái, EC đã đề xuất một chương trình hỗ trợ tín dụng tài chính vĩ mô mới cho Ukraine với tổng số tiền lên tới 18 tỷ euro trong năm 2023.
Gói hỗ trợ này bao gồm các khoản cho vay ưu đãi với thời hạn lên tới 35 năm và bắt đầu thanh toán trả nợ từ năm 2033.
Theo người phát ngôn của EC, các khoản cho vay này sẽ được cấp cho Ukraine trên cơ sở hàng tháng.